Tại Bắc Giang vừa khai mạc diễn đàn kinh tế xúc tiến đầu tư phát triển nông nghiệp, du lịch và tiêu thụ gà đồi Yên Thế, tỉnh Bắc Giang nhằm định hướng phát triển ngành nông nghiệp đa dạng sản phẩm mang đậm bản sắc của Việt Nam.
Hiện nay Việt Nam vẫn còn rất nhiều dư địa để đẩy mạnh phát triển nông nghiệp nông thôn với phương thức sản xuất màu sắc riêng và vị thế của người nông dân được nâng lên.
Huyện Yên Thế của tỉnh Bắc Giang đã bám sát định hướng phát triển ngành nông nghiệp, trong đó tận dụng khai thác lợi thế phát triển ba chục sản phẩm là sản phẩm quốc gia có đóng góp lớn, sản phẩm chủ lực của các tỉnh thành và sản phẩm mang đặc trưng riêng của địa phương.
Trong đó Yên Thế có hai sản phẩm đang được xây dựng trở thành sản phẩm OCOP đạt 5 sao là gà đồi và chè bản ven.
Huyện Yên Thế hiện có tổng đàn gà đồi từ 4 đến 4,5 triệu con, sản lượng xuất bán hàng năm là 14 triệu con, doanh thu hơn 1.500 tỷ đồng.
Với hơn 500 hectare, Yên Thế đã phát triển nhiều vùng trồng chè tập trung chuyên canh và đã bảo hộ nhãn hiệu.